Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm báo ngày 5 tháng 4 của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, quyết tâm đổi mới công tác đánh giá cán bộ đã được Trung ương xác định cụ thể.
Trong nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 với tinh thần kiên quyết sàng lọc, miễn nhiệm, thay thế.
Cho từ chức đối với cán bộ làm việc kém hiệu quả, không hoàn thành nhiệm vụ, yếu về năng lực.
Kém về phẩm chất đạo đức và tín nhiệm thấp mà không chờ đến hết nhiệm kỳ và hết tuổi công tác.
Nhất là đối với cán bộ lãnh đạo quản lý và người đứng đầu.
Trên trang nhất và trang 2 của báo Nhân dân có bài viết.
Tăng hiệu quả, bớt hình thức trong công tác đánh giá cán bộ.
Tại Hà Nội, yêu cầu đổi mới công tác đánh giá cán bộ theo hướng thực chất.
Đang được các cấp ủy chính quyền thực hiện một cách bài bản.
Một số mô hình có cách làm sáng tạo, hiệu quả, điều đó thể hiện rõ nét qua hình thức.
Người dân chấm điểm cán bộ và lấy hiệu quả công việc là thước đo.
Đối với các ý kiến cho rằng khó có thể cụ thể hóa để đánh giá chất lượng cán bộ.
Ở các ban đảng, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Đồng chí Đỗ Mạnh Hải, Bí thư Quận ủy Long Biên cho biết.
Thực tế là cơ quan nào cũng có nhiệm vụ cụ thể và đo bằng hiệu quả công việc thì thấy rất rõ.
Như việc giải phóng mặt bằng tại một dự án, một số hộ chưa đồng ý nhận tiền.
Cán bộ dân vận vào cuộc mà không giải quyết được là không hoàn thành nhiệm vụ.
Cũng trên báo Nhân dân hôm nay, tiếp theo loạt bài viết về những vấn đề đặt ra.
Trong lập lại trật tự đô thị tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bài 3, hài hòa giữa giữ gìn trật tự đô thị.
Và bảo đảm an sinh xã hội cũng là bài viết đáng chú ý.
Để đưa trật tự đô thị vào nền nếp, ngoài các chiến dịch ra quân.
Chính quyền thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai nhiều chương trình, đề án lớn trên các lĩnh vực quy hoạch.
Đầu tư xây dựng, quản lý hạ tầng đô thị, hạ tầng thương mại nhằm từng bước giải quyết.
Những vấn đề mấu chốt, bảo đảm hài hòa giữa yêu cầu và trật tự đô thị và an sinh xã hội.
Tháo gỡ những điểm nghẽn trong trật tự đô thị gắn với dân sinh.
Và thực hiện đồng bộ các giải pháp xây dựng đô thị văn minh hiện đại.
Trong đó, công tác quản lý quy hoạch, quản lý trật tự đô thị được xác định là nhiệm vụ trọng tâm.
Thường xuyên, lâu dài, lấy hiệu quả của công tác này làm thước đo năng lực lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức thực hiện của hệ thống chính trị.
Các cấp là những định hướng cốt lõi của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh mà hầu hết chung cư ở Việt Nam đều sử dụng tầng hầm.
Để ô tô và xe máy của cư dân.
Mới đây thì Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn đề xuất xây dựng tiêu chuẩn nhà cao tầng mới.
Với nội dung buộc nơi để xe phải tách biệt với khu ở để giảm thiểu nguy cơ cháy nổ.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết Nhà xe chung cư đặt ở đâu?
Theo ý kiến của một số chuyên gia, trên thế giới có nước xây bãi chứa xe ở ngoài.
Nhưng rất nhiều nơi cũng xây trong tòa nhà.
Quan trọng ở trong hay ngoài đều có các giải pháp kỹ thuật để phòng ngừa.
Và xử lý an toàn nếu xảy ra sự cố.
Để triển khai các bãi chứa, hầm chứa xe biệt lập ở bên ngoài thì không hề khó.
Về mặt kỹ thuật, về mặt quy chuẩn hay việc thiết kế xây dựng, thi công.
Hoàn toàn trong khả năng của các chủ đầu tư, nhà thầu hiện nay.
Cũng liên quan đến vấn đề phòng cháy chữa cháy, báo Sài Gòn Giải Phóng có bài.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố chung cư có nguy cơ cháy cao.
Theo đó, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã giao cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tháng 6 tới, công bố danh sách các chung cư có nguy cơ cháy cao.
Trên địa bàn thành phố và có vi phạm phòng cháy chữa cháy trong 2 năm qua.
Công bố các chế tài khắt khe đối với các tổ chức cá nhân có sai phạm.
Thưa quý vị, dù Việt Nam đang sở hữu hơn 1.000 km đường cao tốc và quy hoạch.
Để có hơn 6.000 km đường cao tốc từ nay tới năm 2030, nhưng những vụ tai nạn thảm khốc.
Đã và sẽ còn xảy ra khi những hành vi giết người không giao đều do ý thức của con người.
Như cố tình đi ngược chiều, đi sai làn hay như.
Đốt cỏ gây khói che khuất tầm nhìn, thậm chí là ném đá vào xe cho vui.
Vẫn chưa thể có giải pháp ngăn chặn triệt đề.
Báo động tai nạn trên cao tốc, tốc độ cao, ý thức thấp, bài viết trên báo Lao động.
Việc xem xét các quy định pháp luật, quy trình mang tính hệ thống là hết sức quan trọng.
Từ việc rà soát quy định đào tạo lái xe trên cao tốc tới việc hoàn thiện quy trình đánh giá.
Và quản lý rủi ro trên đường cao tốc, nhận diện rủi ro, từ đó xác định rõ trách nhiệm.
Vai trò từ cơ quan quản lý tới người lái xe, người dân cũng như chính quyền địa phương.
Trong việc thực hiện các giải pháp nhằm kiểm soát và giảm thiểu các rủi ro dẫn tới va chạm trên cao tốc.
Kênh truyền hình quen thuộc với khán giả từ nhiều năm qua đã không xuất hiện trên VTV Cáp.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2018, thay vào đó là 12 kênh mới.
Sự thay đổi này đã gây phản ứng, thắc mắc của nhiều khách hàng.
Phải chăng VTVcab đã không coi trọng quyền lợi của các thượng đế?
Báo Hà Nội Mới có bài viết VTV Cáp cắt bớt nhiều kênh truyền hình, Thượng đế bị coi thường. Về việc này thì đại diện.
VTVcab đã gửi lời xin lỗi tới những khán giả không nhận được thông tin về việc thay đổi một số kênh, chương trình của VTVcab từ ngày 1 tháng 4 năm 2018. VTVcab đã thông báo sự thay đổi trên nhiều kênh, phương tiện truyền thông, nhưng đáng tiếc là đã không gửi thông tin đầy đủ, chính xác đến toàn bộ 2 triệu khách hàng. Có thể thấy, phía sau câu chuyện VTVcab tăng giảm kênh, mối quan hệ giữa nhà cung cấp, khách hàng chưa được coi trọng đúng mức.
Trách nhiệm của nhà cung cấp đã rõ, còn khách hàng cũng cần có những công cụ bảo vệ quyền lợi của mình.
Bắt đầu từ việc ràng buộc trách nhiệm của nhà cung cấp.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.